Do ảnh hưởng của cơn bão số 4 vừa qua tại tỉnh Phú Thọ, kết hợp với nước từ đầu nguồn đổ về đã khiến cho mực nước sông Thao dâng cao, tạo áp lực tác động vào đoạn đê khu vực trạm bơm Bản Nguyên, gây sạt lở nghiêm trọng tại khu 3 xã Bản Nguyên.
Tình trạng sạt lở diễn ra từ sáng ngày 3 tháng 9 với chiều dài khoảng 200 mét.
Hiện tại toàn bộ hai tường cánh của bể hút trạm bơm đã bị sạt lở.
Theo nhận định, nếu nước sông cứ chảy xiết và tình trạng sạt lở không được xử lý thì nguy cơ trạm bơm Bản Nguyên đổ sụp xuống sông là rất cao, bởi toàn bộ phần móng trạm bơm là móng bè.
Hiện tại ngành nông nghiệp và các đơn vị liên quan đang xác định phạm vi, mức độ sạt lở.
Khẩn trương báo cáo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và các bộ ngành liên quan và đề xuất phương án xử lý.
Trước mắt, cần theo dõi chặt chẽ tình hình thời tiết, diễn biến của sạt lở và cảnh báo người dân không đến khu vực này.